Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng vừa ký quyết định truy tặng huân chương dũng cảm cho ông Phạm Ngọc Anh, quê quán thị trấn Tân Phong, huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa, đã có hành động dũng cảm quên mình trong lúc hỗ trợ cứu hộ tài sản của nhà nước và nhân dân khi sạt lở đèo Bảo Lộc thuộc địa bàn thị trấn Madri, huyện Đạo Hoai hôm 30 tháng 7 vừa qua.
Trong sáng nay, Chủ tịch UBND tỉnh Lâm Đồng cũng đã ký quyết định về việc tặng bằng khen của Chủ tịch UBND tỉnh Lâm Đồng đối với 10 tập thể, 13 cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác tìm kiếm cứu nạn cứu hộ trong vụ sạt lở đèo Bảo Lộc.
Các tập thể được tặng bằng khen gồm Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Lâm Đồng, Công an huyện Đạo Hoai, Ban Chỉ huy quân sự thành phố Bảo Lộc, đội Cảnh sát giao thông Công an thành phố Bảo Lộc, Công an xã Đại Lào cùng 3 doanh nghiệp tại thị trấn Đạ Mơ Ri.
Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn tất cáo trạng truy tố Nguyễn Phương Hằng, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam và 4 đồng phạm về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Bốn đồng phạm của Nguyễn Phương Hằng gồm Đặng Anh Quân, giảng viên trường Đại học Luật Thành phố Hồ Chí Minh, Nguyễn Thị Mai Nhi, trợ lý của Nguyễn Phương Hằng, Lê Thị Thu Hà, nhân viên công ty cổ phần Đại Nam và Huỳnh Công Tân.
Trưởng phòng truyền thông Công ty Cổ phần Đại Nam. Về hành vi của ông Huỳnh Uy Dũng, cơ quan điều tra xác định chưa đủ cơ sở cấu thành tội phạm. Trước đó vào ngày 1 tháng 6, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh ra quyết định trả hồ sơ để điều tra bổ sung vụ bị can Nguyễn Phương Hằng và 4 đồng phạm.
Với hành vi cố ý gây thương tích, Nguyễn Văn Quang trú tại huyện Bình Tân vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long khởi tố bắt tạm giam.
Vào tối ngày 2 tháng 5 vừa qua, sau khi nhậu xong, Quang xảy ra mâu thuẫn với hai người. Quang đã lấy dao Thái Lan rượt đuổi và đâm trúng vào tay trái của một người, gây thương tích 16%. Trước đó, Quang từng bị phạt 11 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Một đường dây cá độ quy mô trên 300 tỷ đồng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn triệt phá thành công, 5 đối tượng đã bị khởi tố.
trong đó ba đối tượng đã bị khởi tố
Đối tượng cùng bị khởi tố bắt tạm giam về hành vi tổ chức đánh bạc, hai đối tượng bị khởi tố về hành vi đánh bạc và cấm đi khỏi nơi cư trú. Lực lượng công an đã tạm giữ trên 120 triệu đồng cùng một số tang vật khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng cầm đầu là Phạm Văn Dòng khai nhận đã sử dụng điện thoại di động truy cập vào trang web bóng 88 để cá độ, sau đó cấp tài khoản cho các đối tượng có liên quan. Số tiền cá độ trung bình mỗi tháng trên 17 tỷ đồng, quy mô của đường dây cá độ này là trên 300 tỷ đồng.
Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Sơn La vừa khởi tố bắt tạm giam Phạm Thế Anh, trú tại tiểu khu 19 tháng 8, thị trấn Nông trường Mộc Châu, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, Phạm Thế Anh đã có hành vi lợi dụng chức vụ là chuyên viên quan hệ khách hàng cá nhân thuộc một ngân hàng thương mại tại thành phố Sơn La, sử dụng thông tin và trực tiếp ký giả chữ ký, chữ viết để mở thẻ tín dụng, chiếm đoạt tài sản của ngân hàng với tổng số tiền 30 triệu đồng.
Ngoài ra còn có một số cá nhân tố giác Phạm Thế Anh lợi dụng quen biết, đưa thông tin vay tiền để đáo hạn cho khách hàng, sau đó chiếm đoạt số tiền hơn 1 tỷ đồng. Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng ngày càng diễn biến phức tạp hơn. Các đối tượng có rất nhiều kịch bản đánh vào tâm lý hám lợi của không ít người dân. Nếu như không nhận diện được các chiêu thức lừa đảo thì người dân sẽ rất dễ dàng sập bẫy. Phản ánh sau đây tại tỉnh Hưng Yên.
Sau khi nhận được phần thưởng là nồi cơm điện, người đàn ông này đã tin tưởng tuyệt đối vào sự dẫn dắt của các đối tượng lừa đảo, khi chúng hứa hẹn sẽ còn nhận được nhiều phần quà giá trị lớn và hấp dẫn hơn khi thực hiện các giao dịch theo chúng chỉ định. Nhưng rồi qua chẳng thấy, chỉ có số tiền bị mất ngày càng tăng và bản thân anh cũng rơi vào nợ nần. Khi đến cơ quan công an trình báo, số tiền anh chuyển cho các đối tượng đã lên tới 1,4 tỷ đồng.
Của em ở đây là do em nghĩ là em đã bị cái lòng tham chi phối. Em vì các cái món món quà mà nhỏ mà nó đưa ra, các cái đối tượng nó đưa ra làm mồi nhử thì em cứ bập vào, sau đó là đến mức là bị thao túng tâm lý, mình không còn kiểm soát được cái tâm lý và hành vi của mình nữa, mà mình cứ cứ thực hiện theo các cái nhiệm vụ của các cái đối tượng lừa đảo, đến mức là về sau mình chuyển hơn tỷ mình không biết nữa.
Thời gian vừa qua, trên địa bàn cả nước, việc các đối tượng sử dụng công nghệ cao lừa đảo chiếm đoạt tài sản diễn ra khá phức tạp, tinh vi với nhiều thủ đoạn mới và tình trạng này cũng diễn biến phức tạp tại tỉnh Hưng Yên.
Trước thực trạng này, Công an tỉnh Hưng Yên đã tăng cường công tác trinh sát, nắm địa bàn, điều tra khám phá và bắt giữ nhiều đối tượng trong các đường dây lừa đảo trên không gian mạng.
Đối tượng là sử dụng không gian mạng với nhân thân ẩn danh nên là quá trình xác minh điều tra chứng minh làm rõ là rất là khó khăn. Và thứ hai là các cái thông tin mà các đối tượng cung cấp cho bị hại đều là các thông tin ảo và giả hoặc là các.
Đối tượng thuê từ các tài khoản ngân hàng, mạng xã hội của các đối tượng khác để thực hiện hành vi phạm tội. Qua quá trình xác minh điều tra một số vụ việc liên quan đến lừa đảo qua mạng này thì các đối tượng hầu hết là xác định.
Các đối tượng người Việt Nam làm thuê cho một số các đối tượng người nước ngoài cầm đầu và không hoạt động ở trên lãnh thổ Việt Nam, thì các đối tượng thường che giấu và xóa dấu vết một cách tinh vi và rất khó khăn trong quá trình truy nguyên, xác minh và thu hồi tài sản.
Thực tiễn cho thấy các đối tượng lừa đảo có rất nhiều thủ đoạn khác nhau để dẫn dắt, thậm chí đe dọa các bị hại.
Và nếu không tỉnh táo, người dân rất dễ sập bẫy lừa đảo của các đối tượng này.
Trên không gian mạng là rất có nhiều hình thức lừa đảo, kể cả là giả danh công an hoặc là gọi điện cho vay tiền hoặc là không.
Thì họ duyệt rất là nhanh. Thế nhưng cho nên là tất cả anh em là phải cảnh giác tất cả những vấn đề đấy.
Các anh công an ở phường, xã thì nhắc nhở thì chúng tôi cũng phải là cảnh báo và dặn dò người thân trong gia đình.
Đề phòng những trường hợp lừa đảo xảy ra đối với tất cả những người thân và những người xung quanh.
Liên tiếp xảy ra các vụ lừa đảo trên không gian mạng cho thấy thủ đoạn lừa đảo của các đối tượng là muôn hình vạn trạng.
Chính vì vậy, để phòng ngừa đấu tranh với loại tội phạm này không chỉ là sự vào cuộc tích cực của lực lượng công an.
Mà mỗi người dân cần tự trang bị kiến thức, kỹ năng nhận diện lừa đảo, tránh tiền mất, nợ mang.
Với hành vi trộm cắp tài sản, Nguyễn Đức Thành trú tại phường Kim Long, thành phố Huế.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế khởi tố bắt tạm giam.
Sáng ngày 20 tháng 7, Nguyễn Đức Thành đột nhập vào một trường mầm non trên địa bàn thành phố Huế.
Trà trộn vào các phụ huynh đưa đón con đi học, sau đó đi thẳng vào phòng hành chính của trường.
Lấy trộm một điện thoại di động và 4 triệu đồng rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Đối tượng Thành đã có 7 tiền án tiền sự liên quan đến hành vi trộm cắp tài sản và ma túy.
Nghi ngờ nạn nhân cố tình che giấu nơi ở bạn gái cũ của mình, Lê Phạm Vi Bình đã dùng dao đâm nạn nhân tử vong.
Công an tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Lê Phạm Vi Bình về hành vi giết người.
Nguyễn Hữu Thoại, Võ Văn Nhiệt và Đặng Văn Triểu về hành vi không tố giác tội phạm.
nguyễn hữu thoại võ văn nhiệt và đặng văn triểu về hành vi không tố giác tội phạm